khi các đội tượng này đã cấu vết được các đội tượng làm
đã mua máu thủy thì như vậy là bây giờ chúng ta đã theo dõi
và chúng ta đã có kế hoạch lập hán chung với nhau để đẩy phối hợp để ngăn chặn
theo thống kê trong bảy tháng đầu năm hai nghìn mười sáu
ba lực lượng đã bắt giữ và khởi tố năm vụ bắt mười bốn đối tượng thu giữ chín mươi sáu bánh heroin
gần bốn mươi sáu viên hồng phiến một trăm linh gram thuốc phiện
điển hình ngày ba tháng một năm hai nghìn mười sáu lực lượng phòng chống ma túy hà tĩnh
đã phối hợp với công an tỉnh bô lê kham say của lào phá thành công chuyên án bốn trăm sáu mươi chín lv

tiếp đến ngày hai mươi hai tháng sáu năm hai nghìn mười sáu tiếp tục phá chuyên án bốn trăm bảy mươi l
Mười sáu, tiếp tục phá chuyên án 470L, bắt Trần Văn Đức sinh năm 1966, trú tại quận Tây Hồ, Hà Nội.
Vận chuyển trái phép 4 bánh heroin qua cửa khẩu quốc tế Cầu Treo, huyện Hương Sơn. Phòng Cảnh sát phòng chống ma túy của Công an tỉnh đã chủ động phối hợp với Phòng Cảnh sát ma túy Bộ đội Biên phòng, đồn cửa khẩu quốc tế Cầu Treo đã thường xuyên trao đổi thông tin, sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, trong đó là có xác lập chung các cái chuyên án để đấu tranh với hiệu quả, nhất là cái sự chỉ đạo của thủ trưởng hai ngành, công an và biên phòng. Thì để đấu tranh phòng chống các loại tội phạm ma túy trên biên giới.
Đạt hiệu quả thì bên cạnh việc phải thường xuyên.
Tiến hành đồng bộ các cái biện pháp công tác nghiệp vụ biên phòng.
Thì chúng tôi đã làm tốt cái công tác phối hợp hiệp đồng với các lực lượng.
Như là công an, hải quan, rồi là phía bạn Lào.
Để từ đó là phát huy sức mạnh tổng hợp và tiến hành đồng bộ.
Để là đấu tranh ngăn chặn tội phạm ma túy đạt được hiệu quả cao nhất.
Tội phạm ma túy trên địa bàn biên giới huyện Hương Sơn, Hà Tĩnh và huyện Cam.
Tỉnh Bô Ly Khăm Say Lào, thời gian tới sẽ tiếp tục diễn biến phức tạp.
Với các thủ đoạn hết sức tinh vi nguy hiểm.
Vì vậy, công tác đấu tranh phòng chống tội phạm và kiểm soát các chất ma túy.
Trên tuyến biên giới là hết sức khó khăn.
Đòi hỏi phải có giải pháp đồng bộ, hiệu quả và phối hợp giữa các lực lượng chức năng.
Các cấp chính quyền giữa hai tỉnh Hà Tĩnh và Bô Ly Khăm Say của Lào.
Từ đó tình hình tội phạm ma túy sẽ từng bước được ngăn chặn và đẩy lùi.
Công an huyện Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp vừa tiến hành bắt giữ ba đối tượng.
Đoàn Anh Hậu, Hồ Tuấn Phong và Nguyễn Duy Hải cùng chú tại huyện Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp.
Về hành vi trộm cắp tài sản.
Theo kết quả điều tra, ngày 17 tháng 8 năm 2016, các đối tượng đột nhập vào nhà.
Chị Trần Phương Thúy sinh năm 1984, ngụ xã Bình Hàng Tây, huyện Cao Lãnh.
Lấy trộm một điện thoại di động, một laptop và số tiền 1.800.000 đồng.
Tổng giá trị tài sản gần 10 triệu đồng.
Sau đó các đối tượng đột nhập vào nhà anh Phạm Văn Lớn sinh năm 1975.
ngụ ấp 1 xã Bình Hàng Trung, huyện Cao Lãnh, trộm một con gà trống đá thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Công an huyện Cao Lãnh đã thu hồi tài sản để trao trả lại cho bị hại.
Và tạm giữ hình sự ba đối tượng để tiếp tục điều tra làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật. Như thường lệ trong bản tin nhật ký an ninh thứ bảy hàng tuần, mời quý vị và các bạn cùng chúng tôi điểm lại những tin tức thời sự trong nước nổi bật đã diễn ra trong tuần qua. Hôm qua 19 tháng 8, lực lượng Công an Nhân dân đã tổ chức nhiều hoạt động kỷ niệm 71 năm ngày truyền thống. Trải qua 71 năm được Đảng và Bác Hồ dày công giáo dục rèn luyện, sự đùm bọc.
như thường lệ trong bản tin nhật ký an ninh thứ bảy hàng tuần
mời quý vị và các bạn cùng chúng tôi điểm lại những tin tức thời sự trong nước nổi bật đã diễn ra trong tuần qua